Tại trụ sở Chính phủ, Ban chỉ đạo phòng chống tội phạm của Chính phủ gọi tắt là 138 và Ban chỉ đạo quốc gia chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả gọi tắt là 389 quốc gia đã tổ chức hội nghị trực tuyến toàn quốc sơ kết công tác 6 tháng năm 2019 và triển khai nhiệm vụ thời gian tới.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, trưởng Ban chỉ đạo 138 và trưởng Ban chỉ đạo 389 quốc gia chủ trì hội nghị. Cùng dự có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Ban Thường trực Ban chỉ đạo 138.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình ghi nhận, biểu dương những kết quả công tác mà Ban chỉ đạo 138 và Ban chỉ đạo 389 quốc gia các cấp đã đạt được trong 6 tháng năm 2019.
Bên cạnh đó, Phó Thủ tướng cũng chỉ ra những hạn chế tồn tại các cơ quan cần khắc phục, nhất là hành vi tiêu cực, tham nhũng, bao che, tiếp tay của một bộ phận cán bộ công chức thoái hóa biến chất.
Tổ chức phòng chống tội phạm buôn lậu, gian lận thương mại ngay trong chính lực lượng chức năng như là công an, hải quan, quản lý thị trường, bộ đội biên phòng, cảnh sát biển, thuế, vân vân.
Kiên quyết xử lý nghiêm các vi phạm, loại ra khỏi bộ máy những cán bộ, công chức tha hóa biến chất.
Tiếp tay cho tội phạm. Đề cao trách nhiệm của người đứng đầu. Nếu trên địa bàn lĩnh vực nào để xảy ra các vụ việc nghiêm trọng, phức tạp, kéo dài về tội phạm buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả, có cán bộ, công chức dưới quyền tiêu cực, tham nhũng thì phải tổ chức kiểm điểm nghiêm túc trách nhiệm người đứng đầu, xem xét điều chuyển, bố trí công tác khác.
Báo cáo của Ban chỉ đạo 389 quốc gia, tình trạng buôn bán vận chuyển ma túy.
Hàng hóa sản xuất từ nước ngoài, hàng giả, hàng nhái, giả mạo xuất xứ, nhãn mác Made in Việt Nam. Để gian lận thương mại, gây thất thu ngân sách nhà nước, ảnh hưởng đến uy tín doanh nghiệp Việt Nam và thiệt hại cho người tiêu dùng đang có chiều hướng phức tạp như vụ việc của công ty Asanzo.